Cục Quản lý Dược Bộ Y tế vừa đưa ra khuyến cáo đối với người dân khi mua hai loại thuốc điều trị ung thư phổi.
Đang được giới thiệu và giao bán tràn lan trên mạng hiện nay là Oxygen 80 mg và Tagrix 80 mg.
Trên nhãn mác các thuốc này ghi tên các nhà sản xuất của Bangladesh.
Tuy nhiên, theo Cục Quản lý Dược Bộ Y tế, các thuốc này chưa được Bộ cấp phép lưu hành là thuốc.
Chưa được cấp giấy xác nhận nội dung thông tin thuốc, quảng cáo thuốc.
Hiện Cục đang phối hợp với các cơ quan chức năng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Trong quá trình các cơ quan chức năng xử lý, Bộ Y tế khuyến cáo người sử dụng không mua các thuốc điều trị ung thư nêu trên.
Được trao bán và quảng cáo qua mạng để điều trị.